Giới khoa học mới đây đã lần đầu tiên quan sát được những hình ảnh chi tiết nhất từ trước tới nay về bề mặt của mặt trời trong hệ hành tinh của chúng ta.
Thông qua kính viễn vọng mặt trời Daniel K. Inouye đặt ở độ cao 3.000 mét so với mặt nước biển, gần đỉnh núi lửa ở Maui, Hawaii.
Các nhà khoa học đã quan sát được lớp cấu trúc ẩn bên trong lớp ngoài phủ plasma và từng mảng vật chất nằm sát nhau như tế bào trên bề mặt mặt trời tương tác ra sao.
Theo giới khoa học, bằng việc nghiên cứu hoạt động của mặt trời, còn được gọi là thời tiết vũ trụ, có thể giúp con người có thể dự đoán được những vấn đề của trái đất.
Ví dụ các đợt bão từ của mặt trời có thể làm gián đoạn hoạt động vệ tinh, khiến hệ thống GPS gặp vấn đề, tác động mạnh đến hoạt động vận tải hàng không cũng như ảnh hưởng đến hệ thống điện.